Vừa phát hiện thêm 12 ca mắc COVID-19 mới, trong đó một ca được cách ly sau nhập cảnh.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào hồi 18 giờ tối nay cung cấp.
Trong số 12 ca mắc COVID-19 mới, Đà Nẵng 6 ca, Hải Dương 4 ca, Hà Nội 1 ca và 1 ca nhập cảnh.
Được cách ly ngay tại Hà Nội, đoàn Guinea Xích Đạo.
Như vậy là tính đến 18 giờ chiều nay ngày 17 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng 976 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 371 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay và 24 bệnh nhân tử vong.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại các cơ sở y tế thành phố Đà Nẵng đã có 9 bệnh nhân được điều trị khỏi COVID-19.
Và được xuất viện. Các bệnh nhân này đã có 3 đến 4 lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Theo đó, tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng có 6 bệnh nhân được xuất viện, gồm bệnh nhân 435, bệnh nhân 455.
Bệnh nhân 571, bệnh nhân 610, bệnh nhân 611 và bệnh nhân 710.
Trong đó 5 bệnh nhân ở thành phố Đà Nẵng và một bệnh nhân ở Bình Định.
Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang cho xuất viện 3 bệnh nhân gồm bệnh nhân 492, bệnh nhân 555 và bệnh nhân 819.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Nam. Các bệnh nhân tiếp tục được cách ly 14 ngày dưới sự theo dõi giám sát của cơ sở y tế.
Tính đến ngày 17 tháng 8, Đà Nẵng đã điều trị khỏi bệnh COVID-19 cho tất cả là 53 bệnh nhân.
Khu vực ngõ 147 Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa vì có một.
Bệnh nhân được khẳng định là dương tính với SARS CoV 2.
Được biết bệnh nhân này là nữ, sinh năm 1995, hiện là nhân viên của Ngân hàng Tiên Phong.
Có địa chỉ tại số 300 Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Đây là ca bệnh mới nhất được CDC Hà Nội công bố.
Sáng nay, khu vực ngõ 147 Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa.
Lực lượng y tế công an phường túc trực để giám sát hoạt động cách ly ở sâu bên trong khu nhà trọ của bệnh nhân.
Đến 10 giờ.
Cơ quan y tế vẫn tiến hành phun khử khuẩn rất kỹ lưỡng để chống dịch.
Hiện công tác giả soát điều tra các địa điểm liên quan và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đang khẩn trương được tiến hành.
Sáu trường hợp ở cùng khu nhà trọ với bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Trong khi đó tại Hải Dương, từ 0 giờ ngày hôm nay, vùng cách ly y tế 28 ngày được thiết lập.
Đối với hai khu vực, toàn bộ ngõ số 10 phố Trần Văn Giáp, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Và khu phố Mạc Thị Bưởi, thị trấn Nam Sách, huyện Nam Sách, bán kính 250 m tính từ nhà số 88 Mạc Thị Bưởi.
Đồng thời phong tỏa cách ly y tế tạm thời đối với toàn bộ thôn Trực Trì, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách.
Từ giờ ngày 17 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Các địa phương đã thiết lập ngay chốt kiểm soát và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Sau 14 ngày phong tỏa khu dân cư ở tuyến đường Hồ Văn Đại, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai do liên quan đến hai vợ chồng bệnh nhân 500.
Và 669, vào trưa ngày 17 tháng 8, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã công bố kết thúc phong tỏa dỡ bỏ cách ly tuyến đường này.
Theo đó, vào đúng 12 giờ trưa cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã dỡ bỏ hàng rào bảng phong tỏa cách ly.
Ở hai đầu tuyến đường Hồ Văn Đại và các hẻm, riêng chợ Cây Tràm nằm trên tuyến đường Hồ Văn Đại.
Lực lượng chức năng thông báo cấm họp chợ đến ngày 31 tháng 8 để tiếp tục thực hiện công tác phòng chống dịch.
Trước khi dỡ bỏ phong tỏa, Sở Y tế Đồng Nai đã lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 lần thứ hai cho 620 người dân.
Và lực lượng làm nhiệm vụ trên tuyến đường này. Kết quả tất cả các mẫu xét nghiệm đều âm tính.
Riêng bệnh nhân 595 sau hai lần xét nghiệm đã cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2, hiện sức khỏe ổn định.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đề nghị người dân trên địa bàn tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 như không tụ tập đông người, đeo khẩu trang nơi công cộng và tạm ngưng các dịch vụ không cần thiết.